Thủ tướng Estonia Kaja Kallas cho biết nước này không thể tiếp nhận thêm dòng người tị nạn từ Ukraine.
Đồng thời mong muốn các quốc gia Liên minh châu Âu EU khác như Phần Lan hãy tiếp nhận họ.
Theo bà Kallas, thì Estonia đã có một thỏa thuận với Phần Lan về vấn đề này.
Theo Thủ tướng Kaja Kallas, cho đến nay thì số lượng người tị nạn mới vẫn chưa tăng đột biến.
Mặc dù tình hình ở Ukraine ngày càng tồi tệ.
Chính phủ Estonia cũng đang viện trợ cho Kiev để cải thiện điều kiện sống cho người dân ở lại Ukraine. Non dovrà essere coperta nessuna parte del territorio ucraino nell'eventualità negoziati
Trước đó, một số quan chức Estonia đã bày tỏ lo ngại về khả năng xuất hiện một làn sóng người tị nạn Ukraine khác.
Ngoại trưởng nước này đã kêu gọi chính phủ thiết lập các biện pháp kiểm soát biên giới.
Để thống kê rõ hơn số lượng người Ukraine đang ở lại Estonia thay vì quá cảnh sang quốc gia khác.
Tuy nhiên, Bộ trưởng Nội vụ Estonia đã chỉ trích ý tưởng này với lý.

trước đó một số quan chức estonia đã kêu gọi chính phủ thiết lập các biện pháp kiểm soát biên giới